Chỉ trong vòng một tháng vừa qua, liên tiếp đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên cầu Thanh Trì.
Đây là cây cầu huyết mạch có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông đông.
Nhưng thời gian qua, cầu Thanh Trì và các tuyến đường dẫn lên cầu luôn là nỗi ám ảnh đối với người lái xe.
Hệ thống biển báo rõ ràng cấm xe tải, xe khách lưu thông vào làn đường này.
Thế nhưng thực tế xe tải vẫn đi vào.
Các tài xế xe tải này còn chạy với tốc độ cao gây nguy hiểm cho những người điều khiển xe máy.
Và đây chính là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông thời gian vừa qua.
Cứ lấn chiếm vào gây nạn của xe máy đi và nhiều lúc cứ phải cảm giác nguy hiểm cho người đi xe máy. Ở đây là xe tải với xe khách thường hay phóng nhanh vượt ẩu, xong là lấn vào làn đường của xe máy, thế nên là rất nhiều vụ tai nạn xảy ra ở chỗ này. Em đi qua đây nhiều nên em biết ạ. Không những thế, tại lối dẫn lên cầu này chỉ dành riêng cho xe máy.
Nhưng một số tài xế xe ô tô vẫn cố tình lưu thông vào đây.
Rõ ràng trong khi áp lực giao thông qua cầu Thanh Trì ngày càng tăng.
Thì ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông vẫn chưa cao.
Chính là những nguyên nhân khiến cây cầu này có thể trở thành điểm đen tai nạn giao thông.
Trên cầu Thanh Trì nó có hai làn, nhất là làn hỗn hợp và thứ hai là làn dành cho các phương tiện ô tô.
Thì thực trạng về một số nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông trên làn hỗn hợp.
Phương tiện xe tải, xe khách đi vào làn hỗn hợp mà vi phạm cấm đi sai làn vào đó. Đó.
Đó là một trong những nguyên nhân để xảy ra tai nạn giao thông trên cầu Thanh Trì.
Khuyến cáo đối với các tài xế, thứ nhất là về cái ý thức tham gia giao thông của các tài xế.
Thứ nhất là phải chấp hành đúng tuân thủ luật quy định của giao thông đường bộ.
Thứ hai là chấp hành biển báo hiệu đường bộ.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội còn đưa ra kiến nghị thay thế biển báo đường cao tốc.
Cho tất cả các lối dẫn lên đường vành đai 3 trên cao theo đúng quy chuẩn 41 2016 của Bộ Giao thông Vận tải.
Kể lại hệ thống vạch sơn hiện tại đã bị mờ.
Đáng chú ý, sơn sửa lại giải phân cách cứng giữa làn xe ô tô và làn xe hỗn hợp.
Để phát huy tác dụng của giải phân cách phản quang.
Các phương tiện dễ dàng quan sát khi tham gia giao thông khi đi qua cây cầu này.